Nhà Trắng hôm qua xác nhận Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Bali, Indonesia vào ngày 14 tháng 11 tới.
Đây sẽ là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden trở thành Tổng thống Mỹ.
Nhà Trắng nêu rõ, hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về những nỗ lực duy trì và làm sâu sắc hơn nữa các đường dây liên lạc. Joe Biden buscará conversar con su homólogo chino Xi Jinping. El presidente.
Cũng như cách thức quản lý cạnh tranh và hợp tác với nhau khi lợi ích song trùng.
Đặc biệt là liên quan đến những thách thức xuyên quốc gia.
Trong khi đó, một quan chức cấp cao giấu tên trong chính quyền Mỹ cũng tiết lộ, Tổng thống Biden hy vọng sẽ xây dựng nền móng.
Cho quan hệ với Trung Quốc khi gặp Chủ tịch Tập Cận Bình vào tuần tới.
Hai bên cũng có thể sẽ thảo luận về vấn đề Ukraine và Triều Tiên.
Cũng trong hôm qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố Mỹ nên phối hợp với nước này để tránh những hiểu lầm và đánh giá sai.
Bình luận được đưa ra sau câu hỏi về cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước.